Liên quan tới hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, mới đây Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Phối hợp cùng công an huyện Mường Khương và phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lào Cai.
Đã bắt giữ thành công một đối tượng có hành vi vận chuyển trái phép 8 bánh heroin cùng 4 kg ma túy đá.
Cụ thể vào khoảng 15 h 30 phút ngày 23 tháng 4, tại khu vực đường quốc lộ 4D thuộc địa phận thôn Giáp Cư.
Xã Lùng Vai, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai, lực lượng chức năng đã tiến hành mật phục bao vây.
Và bắt giữ thành công đối tượng Giàng Xeo Chúng, chú tại xã Thanh Bình, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Khi đối tượng này đang có hành vi vận chuyển trái phép 8 bánh heroin và 4 kg ma túy đá.
Bước đầu Giàng Xeo Trúng khai nhận mang số ma túy trên xuống thành phố Lào Cai.
Để bán cho một đối tượng không rõ tên tuổi để kiếm lời.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai vẫn đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.